Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang làm rõ vụ tai nạn giao thông liên hoàn khiến một người tử vong.
Vào chiều tối ngày 21 tháng 11, xe tải biển số 54T 6748 chạy trên đường Trần Đại Nghĩa hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Long An.
Khi đến khu vực khu công nghiệp Lê Minh Xuân thì xảy ra va chạm với xe tải loại 1,75 tấn chạy hướng ngược chiều.
Sau va chạm, xe tải 4,5 tấn tiếp tục tông trúng xe máy do anh Đặng Văn Tuấn, 30 tuổi điều khiển, trú tại huyện Hóc Môn, khiến anh Tuấn tử vong.